Vãi cả mồ hôi. Ừ, đi đi lại lại mỏi hết cả chân. Ăn thua gì? À, vẫn ở đây à? Dạ.
Dạ, bình.
Thường ạ. Bình thường à?
Bác đùa đấy. Này.
Hôm nay ý, việc làm của các cháu tuy nhỏ.
Nhưng mà cũng góp một phần.
Là giúp đỡ cho Đảng, nhà nước và nhân dân.
Bác khen ngợi.
Bác nói gì mà nghe to tát thế ạ?
Bác Sửu nói đúng đấy.
Hôm nay tổ công tác nhờ có các em.
Mà anh chị cũng đỡ vất vả hơn bao nhiêu.
Thay mặt cho tổ công tác ở đây.
Chị xin cảm ơn các em nhé. Cảm ơn bác sĩ. Dạ vâng ạ.
Sao thủ trưởng lại cảm ơn tôi?
Đây là nhiệm vụ của anh em tôi.
Thế nhưng mà phải công nhận nhá.
Các cháu hôm nay nó giúp đỡ được một phần.
Cũng vất vả đấy.
Thôi, cũng muộn rồi, mấy đứa đi về đi.
Không gia đình mong đấy.
Đã muộn thế này rồi cơ ạ?
Thôi chết rồi, quả này về thì mẹ lại tế cho một bài mất thôi.
Đi về đi.
Này, có cần chị gọi điện cho mẹ không?
Chị nhìn em đẹp dai người người như này thì.
Cần gì phải bảo lãnh. Ôi rồi.
Chị yên tâm, nó là cái thằng lẻo mép nhất ở đây đấy ạ. Dạ.
Thôi, các cháu về đi.
Em chào chị ạ. Chào.
Chào cho mọi người ạ. Em chào các anh chị ạ. Ờ. Thế.
Hiếu động thế thôi.
Nhưng đứa nào cũng ước mơ trở thành công an nhân dân ấy.
Ôi, chả bố hại cái thằng này, làm bác giật hết cả mình.
Bác đi đâu mà gấp?
Tay xách nách mang, gốc hoa quả nhiều nặng thế.
À, nhà có tí cây nhà lá vườn.
Bác mang lên biếu mấy cô chú công an làm căn cước công dân đấy mà.
Ơ kìa, nhiều thế này ấy, bác để cháu chở đi.
Chứ bác đi bộ bao giờ mới đến nơi ạ?
Thôi, hai đứa cứ đi đâu thì cứ đi đi.
Bác thủng thẳng bác đi rồi cũng lên đến nơi ấy mà.
Bác cứ lên nó chở đi ạ.
Bác cứ lên đây cháu chở đi, cháu chở nó hơi bị an toàn luôn.
Thế
Thế cháu thì sao?
Cháu khỏe chân, cháu đi bộ.
Kệ nó bác ạ, bác cứ lên xe cháu. Cháu đi nhá. Ờ.
Đại.
Này này này.
Học, đi phải cẩn thận chứ.
Mày đi thế này ấy, bác mà có mệnh hệ gì ấy.
Thì lấy ai nấu cơm cho bác trai ở nhà?
Ơ kìa, sao lại không có ai?
Cái bông nó ở nhà thôi bác.
Là anh người già đi phải cẩn thận, mày đi thế à?
Thằng này nó trêu bác thôi.
Chứ nhìn nó sáng sủa đẹp dai.
Đầu tóc bóng bẩy chải chuốt.
Ăn mặc chỉn chu.
thôi thôi thôi
Nó đi cẩn thận lắm đấy ạ.
Thôi đi nào.
Thế cháu đi nhá. Ừ. Đi cẩn thận.
Đấy.
Nào, cho bác xin nào.
Bà lành với các cháu đi đâu thế này?
À, nhà có một tí hoa quả gọi là cây nhà lá vườn.
Tôi mang lên biếu các cô các chú công an.
Làm căn cước công dân.
Để các cô các chú ấy cái lúc giải lao để bồi dưỡng ấy mà.
Ôi trời ơi bà ơi.
Bà với các cháu cứ cẩn thận thế.
Đây là cơ quan công an.
đang làm nhiệm vụ vì dân vì nước
đúng rồi đúng rồi đúng rồi đúng rồi đúng rồi
Rồi chuối thế này cứ như là đi góp giỗ.
Bác ơi, đây cũng là nhiệm vụ của chúng cháu mà.
Vẫn biết là nhiệm vụ.
Thế nhưng mà tôi xem trên tivi.
Tôi thấy các cô các chú làm việc vất vả lắm.
Mà mấy ngày hôm nay chứng kiến.
Thì mới thấy là đúng là vất vả thật.
Cho nên có tí gọi là bồi dưỡng thôi mà.
Thế thôi xin bà.
Quý quá.
Cây nhà lá vườn như thế này.
Bây giờ là quý lắm đấy bác ạ. Vâng.
Cháu chào bác.
Em chào chị ạ.
Sao mẹ gọi?
Mà sao hai đứa này cũng ở đây?
Rõ ràng là Ừ thì cũng mang đồ đấy.
Cháu đem quả dưa này đi đâu? À.
Bố cháu bảo mang quả dưa lên cho mọi người bồi dưỡng ạ.
Bố mày nhá.
Mấy hôm nay đi đâu là mất mặt.
Bác chưa gặp đâu.
Bố cháu đi đâu em cháu cũng chẳng biết nữa.
Dạ vâng ạ. Bác sĩ.
Ông nhà tôi đi ăn giỗ ở xã bên.
Người ta cho quả dưa.
Bảo với tôi từ trước lúc đi là mang lên cho các cô các chú rồi.
Nhưng mà tôi xách nặng quá.
Cho nên là tôi quên.
À, tôi hiểu rồi.
Báo cáo với thủ trưởng á.
Cây nhà lá vườn vừa mua ngoài chợ về.
Cháu cũng không biết nói thế nào cả.
Cháu xin thay mặt anh em ở đây.
Có gì đâu cô.
Đây là tấm lòng của người dân quê mùa chúng tôi thôi.
Chả mấy khi các cô các chú.
Về đến địa phương của chúng tôi.
Quý hóa lắm.
Đấy, thủ trưởng ạ.
Người dân địa phương chúng tôi.
Là chỉ có tấm lòng thôi.
Cái tấm lòng đẹp này ạ. Nào.
cái tấm lòng đẹp này ạ
Chưa.
Cười tươi nào.
nào kiểu đứa nào
nào chú nào
chào tạm biệt tất cả mọi người